Thông tin từ Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội cho biết, để thực hiện các chỉ đạo về phòng chống dịch COVID-19.
Phiên phúc thẩm vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của Công ty Cổ phần Nghe nhìn Toàn cầu AVG sẽ chưa được tổ chức vào ngày 13 tháng 4 tới.
Theo kế hoạch trước đó, phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 13 đến ngày 16 tháng.
Trong vụ án này có 11 trên 14 bị cáo làm đơn kháng cáo đều đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử lại vụ án theo trình tự phúc thẩm và xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt.
Không có bị cáo nào kháng cáo kêu oan, kêu không có tội.
Tuy nhiên, hiện đã có hai bị cáo rút đơn kháng cáo trước phiên tòa phúc thẩm là Cao Duy Hải, nguyên tổng giám đốc Mobifone.
Và Võ Văn Mạnh, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định Amat.
Ba bị cáo không làm đơn kháng cáo bản án sơ thẩm gồm Trương Minh Tuấn, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phạm Đình Trọng, nguyên Vụ trưởng Vụ Quản lý Doanh nghiệp, Bộ Thông tin và Truyền thông và Phạm Nhật Vũ, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG.